Chuyển sang một thông tin đến từ Lạng Sơn.
Hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lương Trường Trinh.
Trú tại thôn Hu Trung, xã An Hùng, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trưa ngày 15 tháng 6 năm 2015, bị cáo Lương Trường Trinh đã lên khu vực biên giới huyện Văn Lãng.
Nhận hai túi ma túy tổng hợp từ một đối tượng người Trung Quốc.
Sau đó Trinh đã thuê xe taxi biển kiểm soát 12K 1165 để vận chuyển về Hà Nội giao cho khách tiêu thụ.
Vào hồi 21 h 40 phút cùng ngày, khi di chuyển đến km 62 + 500 quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì Trinh đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang cùng tang vật là hai túi ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng đá có tổng trọng lượng gần 2 kg.
Với hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, hội đồng xét xử đã tuyên phạt tù chung thân đối với bị cáo Lương Trường.